Thưa quý vị, 4 tấn hàng hóa không có hóa đơn chứng từ nhập từ nước ngoài bị cắt mác để giả nhãn hiệu thời trang nổi tiếng của Việt Nam vừa bị thu giữ.
Bộ Thông tin và Truyền thông tiếp tục gây áp lực buộc các nhà mạng phải xử lý triệt để sim giác.
Đáng chú ý, với kỳ vọng giảm bớt chênh lệch giữa bảng giá với thị trường.
Ubnd tp Hà Nội đã đề xuất điều chỉnh giá đất Hà Nội tăng 30%, cao nhất là 210,6 triệu đồng một mét vuông.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Cua cốm tự nhiên hiện nay khá hiếm nên dù giá lên tới gần triệu đồng một kg vẫn không đủ hàng để bán.
Do đó, hàng bán ra trên thị trường đa phần là cua cốm nuôi.
Năm nay cua cốm hiếm hàng nên giá tăng 15% so với năm ngoái.
Vì cua tự nhiên không nhiều.
Nên mỗi kg cua cốm loại từ 3 đến 4 con một kg đang được bán với giá trên 1 triệu đồng.
Còn loại từ 4 đến 5 con 1 kg có giá từ 800 đến 900 ngàn đồng.
Cua bắt ngoài tự nhiên thì sẽ ngon hơn, còn cua nuôi thì sẽ bở và nhạt hơn.
Giá vàng thế giới và trong nước đang trải qua những phiên lao dốc mạnh.
Tuy nhiên, ngay sau đó, vàng SJC lại tăng giá khá nhanh, tạo ra những bất ổn khó đoán định trên thị trường vàng hiện nay.
giá vàng thế giới giao dịch quanh mốc một nghìn bốn trăm sáu mươi chín một nghìn bốn trăm bảy mươi
1.469 đến 1.470 usd một ounce, giảm 21 usd một ounce.
Tuy nhiên, tại thị trường trong nước, giá vàng SJC lại có những phiên giảm và tăng liên tiếp.
Hiện giá vàng SJC giao dịch quanh mốc 41,25 đến 41,55 triệu đồng một lượng, giảm 350.000 đồng một lượng chiều mua và chiều bán.
Tranh lệch mua bán ở mức 270 290 ngàn đồng một lượng.
Mới đây, Tổng cục Quản lý thị trường Hà Nội, đội quản lý thị trường số 17 đã kiểm tra cơ sở may mặc.
Tại 503 Bát Khối, phường Thạch Bàn, quận Long Biên.
Tại thời điểm kiểm tra, công nhân may của cơ sở này đang thực hiện việc cắt tem nhãn gốc bằng tiếng nước ngoài.
Và đính thay bằng nhãn nem IFU trên các sản phẩm quần áo.
Đáng chú ý, trong số hàng bị thu giữ có cả hàng hóa của Nem.
Đây là thương hiệu nổi tiếng trên thị trường với gần 100 cửa hàng trên toàn quốc.
Theo Cục Quản lý Thị trường Hà Nội, vụ việc vẫn đang trong quá trình xác minh.
Quản lý thị trường sẽ mời đối tượng lên giải trình tất cả các hóa đơn chứng từ.
Toàn bộ hàng hóa trên đều do nước ngoài sản xuất.
Ngoài ô tô, Tổng cục Hải quan đang có kế hoạch chỉ đạo Cục Hải quan các địa phương.
Kiểm tra toàn bộ điện thoại nhập từ Trung Quốc như là Huawei, Xiaomi.
Để ngăn chặn hành vi cài cắm đường lưỡi bò vi phạm chủ quyền biển đảo của Việt Nam.
Theo Cục Điều tra chống buôn lậu, Tổng cục Hải quan, điện thoại cũng là một trong những sản phẩm.
Có nghi vấn cài đặt phần mềm định vị có đường lưỡi bò, do đó cần phải kiểm soát chặt chẽ ngay từ khâu nhập khẩu.
Tổng cục Hải quan sẽ có văn bản hướng dẫn các cơ quan hải quan địa phương nội dung này.
Dịch vụ gọi xe GoViet đã mở cổng thông tin điện tử tra cứu thu nhập và nghĩa vụ thuế dành riêng cho các tài xế của hãng.
Nhằm bảo đảm an toàn và bảo mật cho tài khoản tài xế, mỗi lần đăng nhập, tài xế sẽ có khoảng 5 phút duy trì trên hệ thống.
Sau thời gian này, tài khoản sẽ tự động đăng xuất ra ngoài.
Hiện GoViet đang thu 50 đồng một ngày đối với những tài xế công nghệ có thu nhập trong năm 2019.
Đạt ngưỡng 100 triệu đồng từ ngày 19 tháng 10 năm 2019.
Hiện nay, 80% các cuộc gọi quấy rối đều đến từ sim giác nên việc giải quyết vấn đề sim giác được đặt ra như một bài toán khó.
Trước vấn nạn này, Bộ Thông tin và Truyền thông cũng đã làm việc với các nhà mạng để tìm biện pháp xử lý các cuộc gọi rác.
Với cách thức và công cụ tương tự chặn tin nhắn rác.
Một giải pháp lạc quan khác xử lý sim giác là sắp tới, Bộ Thông tin và Truyền thông sẽ cho phép một số doanh nghiệp.
Thử nghiệm dịch vụ thanh toán mobile money.
Với giao dịch có giá trị thấp, với điều kiện là nhà mạng phải bảo đảm không có sim giác.
Doanh thu từ dịch vụ sẽ rất lớn, do đó các nhà mạng sẽ không thể bỏ qua cơ hội kiếm tiền này.
Vì thế, các nhà mạng phải triệt để giải quyết các sim giác còn tồn đọng.
Để xây dựng bảng giá đất giai đoạn 2020-2024, liên ngành thành phố Hà Nội đã khảo sát.
Lấy ý kiến người dân và chính quyền địa phương về phương án điều chỉnh giá bán đất trên địa bàn thành phố.
Áp dụng từ ngày 1 tháng 1 năm 2020 đến 31 tháng mười hai.
Theo đó, thành phố Hà Nội đã đề xuất tăng bình quân 30% giá các loại đất.
Theo đó, liên ngành thành phố Hà Nội đề xuất giá đất cao nhất thuộc địa bàn quận Hoàn Kiếm.
Gồm các phố Hàng Bông, Hàng Ngang, Hàng Đào, Lê Thái Tổ, cao nhất 210,6 triệu đồng một mét vuông.
cũng trong phương án điều chỉnh mức giá đất áp dụng trong giai đoạn hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi bốn
Giá đất ở đô thị thấp nhất được đề xuất là 4,536 triệu đồng thuộc địa bàn quận Hà Đông.
Thưa quý vị, hãy đón xem những thông tin kinh tế thị trường mới nhất trong 5 phút của chương trình.
Trên truyền hình nhân dân, qua YouTube truyền hình nhân dân và trên trang web nhândântv.vn.
Chuyên mục Nhịp sống kinh tế. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và xin kính chào tạm biệt.